Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vào cuộc và bước đầu xác định từ tháng 5 năm 2020 đến tháng 8 năm 2022.
Trịnh Tuấn Anh đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, đã chiếm đoạt của công ty tổng cộng hơn 1,5 tỷ đồng.
Khám xét nơi ở của Tuấn Anh tại ấp Phú Xuân A, thị trấn Mái Dầm, cơ quan điều tra thu giữ nhiều sổ sách, tài liệu liên quan.

Hồng Quang Hữu đã dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt sắt của cơ sở, đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Hồng Quang Hữu, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, trưa ngày 19 tháng 7, Hữu điều khiển xe mô tô đến xưởng cán tôn.
Thuộc xã An Hảo, thị xã Tịnh Biên và đặt mua 57 cây sắt các loại, 54 kg lưới B40 rồi yêu cầu giao tới công trình đang làm.
Tại khu vực rừng tràm Trà Sư. Trước khi đi, Hữu cho số điện thoại để trao đổi mua sắt với nhân viên của xưởng.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, nhân viên xưởng gọi điện cho Hữu để giao sắt. Hữu đón và hướng dẫn nhân viên đưa hết số sắt.
Và lưới B40 trên xuống bãi đất trống gần công trình rồi hứa sẽ chuyển khoản trả tiền.
Sau đó Hữu bán toàn bộ số hàng trên được 13 triệu đồng.
Chiếm đoạt số tiền đó. Sau khi biết hành vi của mình bị tố giác, ngày 2 tháng 8, Hữu đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thị xã Tịnh Biên đầu thú và khai nhận cũng bằng thủ đoạn trên, Hữu còn thực hiện chót lọt nhiều vụ khác.
Tại nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Không gian mạng đang dần trở thành môi trường thuận lợi để các loại đối tượng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Như đánh bạc, lừa đảo, gây phức tạp về tình hình an ninh trật tự. Trên cơ sở chủ động nhận diện tình hình.
Lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng đã tăng cường công tác phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý nghiêm các hành vi.
Vi phạm pháp luật trên môi trường mạng. Bên cạnh đó cũng đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến người dân.
Nhằm nâng cao nhận thức, chủ động phòng ngừa đối với các đối tượng này.
Đường dây đánh bạc qua mạng bằng hình thức cá cược dựa vào kết quả xổ số kiến thiết của các tỉnh thành.
vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá.
Dữ liệu được cơ quan điều tra khôi phục cho thấy các nghi can đã giao dịch hơn 1.000 tỷ đồng.
Cảnh sát khám xét hơn 10 địa điểm. Chủ mưu và cầm đầu đường dây tại Sóc Trăng là Nguyễn Thanh.
Nhàn, 41 tuổi, ngụ tại phường 4, thành phố Sóc Trăng. Thời gian qua thì đơn vị chúng tôi có xác lập.
Cái chuyên án và triệt xóa được cái điểm đánh bạc lợi dụng cái không gian mạng để nó chuyển tiền.
Rồi chuyển cái số cho nhau.
Và hiện nay cái đối với vụ việc này đó thì tụi tôi đã khởi tố, truy tố là 27 đối tượng.
Còn số còn lại thì chúng tôi đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Không chỉ đánh bạc, tội phạm trên không gian mạng thời gian qua đã đẩy mạnh các hoạt động nhằm lừa.
Đảo người dân dưới nhiều hình thức. Nếu người dân không tỉnh táo, có thể sẽ sập bẫy các đối tượng này.
Điển hình như các cái thủ đoạn như là cái lợi dụng cái trang Zalo, Facebook của các.
Cái bị hại đó thì họ sẽ thâm nhập vào chiếm quyền điều hành, sau đó thì sẽ gửi tất cả các cái.
Tin nhắn đến đối với các người thân quen để mà nhờ mượn tiền. Hai nữa là cái thông qua và.
Yêu cầu của cái công nhân đó, đa số là lực lượng công nhân thì có cái nhu cầu vay tiền thì họ sẽ.
Lợi dụng đó là nói với cái thủ tục đơn giản, sau đó sẽ chuyển một số tiền khoảng từ 1 đến 2 triệu để.
Ứng trước, sau đó sẽ gửi các cái thủ tục về và coi như là có cái thẻ ngân hàng có tài khoản trong đó.
Nhiên thực tế thì các cái tài khoản đó thì nó không sử dụng được. Qua hệ thống Zalo, trên các fanpage hay.
Tới tận ấp, tận khu, Công an tỉnh Sóc Trăng đã đẩy mạnh tuyên truyền để nhân dân nhận biết các phương.
Thức, thủ đoạn của loại tội phạm này nhằm nâng cao ý thức phòng ngừa và cảnh giác. Vừa có điện thoại rồi.
Xem báo đài đăng, nói chung là đa số là người dân ta nhận thức rõ nét. Đến nay thì nói chung là địa phương cũng nhận thức.
Cao, cũng chưa có ai mà bị lừa đảo qua cái mạng này. Trên mạng là bây giờ có nhiều lừa đảo, thì bây giờ mình.
Phải cảnh giác, chứ phải nghe công an tuyên truyền vậy thôi. Mấy cái điện thoại là số lạ gọi là nhiều.
Lắm đó. Nhưng mà chị nói thấy số lạ rồi chị sợ vậy đó. Nhiều khi bắt lên thì nó nói này kia rồi sợ.
Cơ quan công an nhận định hoạt động của các loại tội phạm.
Không gian mạng trong nhiều lĩnh vực đang có sự biến tướng và diễn biến phức tạp. Vì vậy, ngoài.
Việc đấu tranh của lực lượng công an, mỗi người dân cần cẩn trọng với các giao dịch trên không gian.
Mạng, tránh tình trạng tiền mất, nợ mang. Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử.
Phúc thẩm đối với Đặng Đăng Phước, sinh năm 1963, trú tại phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ năm 2019 đến tháng 8 năm 2022, Phước đã đăng tải.
Chia sẻ hơn 200 bài viết có nội dung công kích lãnh đạo cấp cao và chính quyền.
Xuyên tạc tình hình kinh tế, chính trị, xã hội trong nước, bôi nhọ, nói xấu lực lượng công an.
Tham gia các hội nhóm, diễn đàn trên mạng xã hội để ủng hộ hoạt động của các nhóm chống đối.
Cũng như tìm cách lôi kéo những đối tượng bất mãn, chống đối, tham gia các hoạt động gây phức tạp.
Về an ninh trật tự, xuyên tạc chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước. Dù đã nhiều lần được tuyên.
Truyền nhắc nhở nhưng đối tượng không chấp hành. Xét thấy các cơ quan chức năng đã thực hiện.
Tố tụng đúng quy định, hội đồng xét xử đã tuyên y án sơ thẩm 8 năm tù về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đối với Đặng Đăng Phước.
Thời gian qua, hoạt động thiện nguyện đã trở thành một phong trào có sức lan tỏa sâu rộng trong toàn xã hội.
Nhằm kịp thời hỗ trợ, sẻ chia, giúp đỡ với những khó khăn cho người nghèo, người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Các địa bàn vùng sâu vùng xa còn thiếu thốn về vật chất. Tuy nhiên gần đây, trên địa bàn tỉnh Sơn La đã xuất hiện.
Một nhóm đối tượng lợi dụng hoạt động thiện nguyện để tuyên truyền đạo trái pháp luật, dụ dỗ, lôi kéo nhân dân.
Lực lượng công an đã nhanh chóng phát hiện, ngăn chặn và có hình thức xử lý đối với nhóm đối tượng này.
Vào giữa tháng 9 vừa qua, gia đình ông Quảng Văn È và một số hộ dân ở bản Hủy Ban, xã Mường Trai, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Đã được một nhóm đối tượng tự giới thiệu là nhóm thiện nguyện đến tặng quà cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn trong bản.
Quà của nhóm từ thiện này gồm một chiếc áo phao và một chiếc đài có gắn thẻ nhớ.
Hôm đấy là có bốn đối tượng về ở trong bản, là theo nó ý định của nó là.
Theo cái kêu gọi của chủ trương đường lối của Đảng là nhà gọi là bảo là nhà từ thiện đấy, lấy quà là 9 cái đài mà 10 áo phao.
Để tặng cho các cháu là hộ nghèo ở trong bản Hủi Ban.
Nhưng mà hôm đấy tôi xuống thấy là không theo cái quy định của Đảng, nhà nước mà các tổ chức xã hội.
Tôi báo luôn cho Đảng ủy chính quyền và công an xã để là kịp thời ngăn chặn.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng là nhắm đến những người dân ở khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng hẻo lánh, biệt lập.
Không có sóng điện thoại và điện lưới, trình độ dân trí còn hạn chế, đời sống còn khó khăn lạc hậu.
Để tuyên truyền, rụ rỗ, lôi kéo những người dân này theo tổ chức tôn giáo trái phép.
Xuyên tạc đường lối chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước nhằm chống phá cách mạng Việt Nam.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Các đối tượng nó vào với các thủ đoạn.
Và hành vi là lợi dụng các hoạt động từ thiện để tặng kèm các cái loa cầm tay.
Rồi là thẻ nhớ có nội dung tuyên truyền về Kinh Thánh và các cái nội dung này là chưa được kiểm duyệt.
Sau khi nắm được thông tin tình hình, chúng tôi đã chủ động tham mưu cho huyện.
Ủy ban nhân dân huyện chỉ đạo cấp ủy chính quyền xã tổ chức xuống địa bàn.
Để nắm thông tin, tuyên truyền vận động, không nghe, không tin theo những cái luận điệu tuyên truyền trái pháp luật.
Đồng thời chúng tôi cũng đã chỉ đạo các bộ phận nghiệp vụ.
Rồi công an xã xuống địa bàn để nắm chắc tình hình ở cơ sở.
Sự áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để xác minh làm rõ các đối tượng có hành vi vi phạm.
Đồng thời là tuyên truyền vận động, giao nộp những cái thiết bị phương tiện mà có những vi phạm.
Đồng thời, trong thời gian tới chúng tôi sẽ tiếp tục tăng cường bám nắm địa bàn ở cơ sở.
Không để phát sinh điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Để nâng cao nhận thức cảnh giác cho bà con nhân dân, nhất là ở các địa bàn vùng sâu vùng xa.
Lực lượng công an đã phối hợp với cấp ủy chính quyền xã tăng cường công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Về tín ngưỡng tôn giáo, cảnh báo về hậu quả, tác hại và những phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các hội nhóm liên quan đến tổ chức tôn giáo trái phép để người dân nhận biết, cảnh giác, phòng ngừa.
Không nghe, không tin, không tham gia các tổ chức này, hướng dẫn bà con tăng năng suất lao động.
Chăn nuôi phát triển kinh tế, chủ động tốt công tác nắm tình hình địa bàn.
Không để hình thành điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự.
Tin cập nhật về cơn bão số 4, hiện bão số 4 đang giật cấp 14, di chuyển theo hướng Tây.
Tốc độ khoảng 10 km trên giờ. Trên biển, vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông.
Có gió mạnh cấp 7, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14, biển động dữ dội.
Các lực lượng chức năng tổ chức quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Thông báo cho chủ phương tiện, thuyền trưởng biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão số 4.
Để chủ động phòng tránh. Để chủ động ứng phó với diễn biến của bão số 4.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố.
Các bộ, ngành chỉ đạo thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 4.
Tổ chức kiểm đếm, quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi.
Thông báo cho chủ các phương tiện, thuyền trưởng các tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của bão để chủ động phòng tránh.
Thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.